Biên và Sơn La. Để chủ động ứng phó với cơn bão số 8, các địa phương đến nay đã cơ bản kêu gọi hướng dẫn kiểm soát, bảo đảm an toàn đối với hầu hết các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Các địa phương cũng đã rà soát, chuẩn bị phương án sẵn sàng ứng phó với bão, mưa lũ theo kịch bản có thể xảy ra.
Để đảm bảo an toàn cho các tàu thuyền hoạt động trên biển, Thanh Hóa đã cấm biển trên địa bàn tỉnh từ 18 h ngày 12 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Thanh Hóa có 6.549 phương tiện với 23.873 lao động đã vào các khu neo đậu an toàn.
Tỉnh Thanh Hóa cũng đã bố trí lực lượng sẵn sàng test COVID-19 để di rời các hộ dân khi có tình huống xảy ra.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh cũng đã cấm biển từ 9 giờ sáng ngày 12 tháng 10 và yêu cầu các huyện có biển hướng dẫn sắp xếp neo đậu tránh trú an toàn.
Với khoảng 13.900 người đang cách ly phòng chống dịch COVID-19, tỉnh đã lên phương án đảm bảo an toàn cho các khu cách ly tập trung.
Còn tại tỉnh Nghệ An.
Có 5 kịch bản sơ tán dân ven biển ứng với từng cấp độ bão, nước biển dâng.
Trong chiều và đêm qua, tỉnh này đã và đang tiến hành di rời sơ tán dân cư đến nơi an toàn.
Bộ Công an cũng đã chuẩn bị 5.000 phương tiện thủy để ứng phó với lụt bão, hơn 1.300 phương tiện bộ, hơn 1.000 máy phát điện và 40.000 phao cứu sinh các loại.
Bố trí trên 68.000 cán bộ chiến sĩ để thực hiện phòng chống thiên tai.
cơ quan cảnh sát nghệ an
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Vọng, nguyên là giám đốc.
Và Lê Hải Hùng đang là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên cà phê Yasim ở xã Yakutu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, công ty cà phê Yasim là đơn vị hoạch toán độc lập thuộc Tổng công ty Cà phê Việt Nam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong hai niên vụ cà phê 2011-2012 và 2015-2016, ông Vọng với vai trò là giám đốc công ty đã ký khống 4 chứng từ chi tiền vận chuyển thu hoạch cà phê với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó ông Vọng đã chỉ đạo bộ phận kế toán lập khống các bảng chi nhằm hợp thức quyết toán.
Tất cả hơn 1 tỷ đồng, ông Vọng đã duyệt chi quà Tết, tiếp khách, phúc lợi cho công ty.
Cũng theo kết quả điều tra, với số tiền hơn 400 triệu đồng.
Lập khống năm 2012, trong quá trình xác minh tin báo, ông Vọng đã nộp lại 250 triệu đồng.
Ông Hùng nộp lại hơn 152 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Riêng số tiền gần 658 triệu đồng lập khống năm hai nghìn.
Thì Tổng công ty Cà phê Việt Nam đã có công văn cho phép công ty cà phê Yasim xuất toán ra khỏi chi phí sản xuất kinh doanh.
Chuyển qua quỹ thi đua khen thưởng.
Và trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 8, ngõ 299 Tây Sơn, phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Thị Luyến, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu thăm dò, khai thác tài nguyên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.